Không chịu ảnh hưởng của áp thấp nhiệt đới, nhưng mưa lớn đã làm nhiều tuyến đường trên địa bàn thành phố Cần Thơ chìm trong biển nước.
Khiến nhiều phương tiện đi lại gặp không ít khó khăn, nhất là đối với các em học sinh trong lúc tan trường.
Ngoài ra các tuyến đường trên địa bàn huyện Ninh Kiều gồm Xô Viết Nghệ Tĩnh, Võ Thị Sáu, Ung Văn Khiêm, Lý Tự Trọng, Quốc lộ 91B, Trần Hưng Đạo.
Đặc biệt là hàng chục hẻm ở tuyến đường mùng 3 tháng 2, Ngô Quyền, Phạm Ngũ Lão, Cách mạng tháng 8 ngập rất sâu từ 40 đến 60 cm.
Nhiều tuyến đường ngập sâu trong nước khiến người dân gặp nhiều khó khăn trong việc đi lại, mua bán và sinh hoạt.